Là tỉnh có thế mạnh với hơn 70% kinh tế là nông nghiệp, đầu năm 2018, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên vô cùng phấn khởi.
Khi liên tiếp hai dự án nuôi bò sữa công nghệ cao tại hai huyện miền núi Sơn Hòa và Đồng Xuân được triển khai.
Sự kiện quan trọng chưa từng có này không chỉ làm thay đổi tập quán chăn nuôi lạc hậu, đem lại thu nhập ổn định cho nông dân.
Mà còn mở ra cơ hội cho nhà đầu tư thành công ở một địa bàn đầy tiềm năng còn mới mẻ này.
Những ngày đầu năm mới 2018, người dân huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên càng thêm vui khi dự án chăn nuôi bò và chế biến sữa công nghệ cao.
Quy mô lớn nhất từ trước đến nay của tập đoàn TH với 20.000 con, tổng lượng sữa mỗi ngày là 72 tấn, vốn đầu tư là 4.570 tỷ đồng.
Dự án đã giải quyết hàng trăm hecta cao su kém hiệu quả, bị gãy đổ sau bão số 12 năm 2017.
Thay vào đó là cánh đồng cỏ bạt ngàn rộng 377 hectare.
Có sự tham gia của người dân, mở ra hướng phát triển và cách làm ăn mới cho gần 60.000 người dân vùng khó khăn ở huyện miền núi Sơn Hòa. Cái tiềm năng về nông nghiệp rất là lớn, đặc biệt là ở tỉnh Phú Yên. Nhưng hiện tại sự canh tác của người dân ở đây vẫn dựa vào những cái cây lâu năm.
Cũng như là cái việc là người dân sẽ có cái thay đổi phương thức là cùng phối hợp với dự án để phát triển thành công cái vấn đề dự án này. Sự có mặt của hai dự án chăn nuôi bò sữa công nghệ cao trên đất Phú Yên được coi như một hạt nhân để liên kết người nông dân phát triển phương thức chăn nuôi mới, nâng cao thu nhập cùng với doanh nghiệp và nhà nước hình thành chuỗi liên kết nâng cao giá trị nông sản, tạo sinh kế bền vững trước mắt trong năm 2018 và những năm tiếp theo.